Thời gian gần đây, rất nhiều hộ dân sống tại huyện Nghi Xuân, huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Hà Tĩnh.
Đã thông tin đến truyền hình nhân dân để cùng chia sẻ những kinh nghiệm của bà con.
Trong việc thu gom xử lý rác thải sinh hoạt.
Với cách làm sáng tạo của bà con thì đã không chỉ góp phần giảm chi phí vận chuyển thu gom rác.
Mà còn biến rác thải thành phân hữu cơ để sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là xử lý rứt điểm tình trạng rác thải tràn lan.
Hiện đang là một vấn đề nhức nhối của nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Con đường dẫn về xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh luôn khang trang sạch sẽ.
Ở đây bất cứ hộ gia đình nào cũng trang bị 3 thùng rác khác nhau.
Chia sẻ với phóng viên, bà Nguyệt cho rằng việc phân loại rác thải này đã mang lại nhiều lợi ích cho bà con.
Gia đình là phân loại ba loại rõ ràng cụ thể, là nói chung rất là thuận tiện.
Mọi cái rác hữu cơ thì chúng tôi ủ để làm vườn.
Còn rác tái chế thì có người đến đi mua thì chúng tôi bán.
Còn cái rác còn lại thì lại có vệ sinh môi trường họ thu gom cho lại.
Cho nên là rất thuận tiện cho người dân địa phương.
Phần lớn rác thải sinh hoạt trước đây đổ đi thì bây giờ người dân đã biến nó thành phân hữu cơ.
Sau đó sử dụng để phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Theo tìm hiểu của phóng viên, ở Nghi Xuân hiện có trên 100 mô hình vườn mẫu, kiểu mẫu.
Và tất cả đều sử dụng phân hữu cơ từ rác thải để sản xuất.
Rác được đưa vào sử dụng.
Trong nguồn phân bón thì lúc này là nó bớt cái giảm đi cái số tiền của nhân dân đóng góp vào để kinh phí.
Để vận chuyển. Thứ hai nữa, đưa cái rác này vào để rồi là ủ làm cái phân để sản xuất nông nghiệp.
Thì nó đưa lại hiệu quả rất cao.
Mà cái này là nhân dân chúng tôi bây giờ là có ý thức làm vườn hoặc là nông nghiệp.
Là người ta dùng cái phân đó.
Việc phân loại rác thải sinh hoạt đã được bà con nhân rộng tại 19 xã trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Và trong khi nhiều địa phương ở Hà Tĩnh đang nan giải không biết phải xử lý rác thải sinh hoạt như thế nào.
Thì môi trường ở Nghi Xuân lúc nào cũng sạch sẽ, trong lành.
Với ý thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường.
Bà con huyện Nghi Xuân đang từng bước biến những vùng nông thôn thành những làng quê yên bình đang sống.